Điểm thứ ba bắn pháo hoa nghệ thuật cùng lúc tầm thấp ở công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức nhiều hoạt động khác như khai mạc triển lãm ảnh trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Đường Đồng Khởi, chương trình trang trí ánh sáng đường phố, biểu diễn các chương trình văn hóa văn nghệ ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Và ở trung tâm văn hóa các quận huyện để người dân và du khách có địa điểm vui chơi giải trí nhân dịp lễ.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Nhắn tin đe dọa cưỡng đoạt tài sản, đồng thời thông báo đã đặt mìn tại trụ sở một công ty đóng trên địa bàn quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Với mục đích là tống tiền.
Đối tượng Nguyễn Bá Sơn sinh năm 1983, trú tại xã Yên Sở, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ngày mười tháng 4 có sử dụng tài khoản Facebook Huân Đinh.
Nhắn tin đến tài khoản Facebook của trưởng phòng truyền thông của một công ty đóng trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Gửi các hình ảnh mặt hàng do công ty sản xuất bị lỗi.
Đối tượng đồng thời yêu cầu công ty phải chuyển 5 tỷ đồng, nếu không sẽ tung các hình ảnh sản phẩm lỗi lên mạng internet.
Ngày 20 tháng 4, đối tượng tiếp tục nhắn tin đe dọa, thông báo đã gài mìn tại khu sản xuất trong nhà máy của công ty.
Và xe ô tô riêng của Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định triệu tập đối tượng đe dọa gài mìn tống tiền là Nguyễn Bá Sơn.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Bá Sơn thừa nhận hành vi của mình và chỉ giả vờ có mìn nhằm đe dọa phía doanh nghiệp.
Vào đêm ngày 29 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã đột kích vào một quán cà phê trên địa bàn thành phố và bắt quả tang hai sòng bài đang sát phạt nhau dưới hình thức thắng thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã thu giữ gần 70 triệu đồng, trên 10 chiếc điện thoại di động cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã hẹn nhau đến quán cà phê rồi tổ chức đánh bài dưới hình thức chơi xì tố thắng thua bằng tiền.
Được biết quán cà phê Bonjour là địa bàn mà các con bạc thường xuyên hẹn nhau đến đây để sát phạt.
vào khoảng mười bốn giờ ngày hai mươi chín tháng bốn một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại sưởng sửa chữa ô tô tài
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại xưởng sửa chữa ô tô tải của gia đình anh Đoàn Ngọc Nguyên ở thôn Sơn Mãn 1, xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai, gây thiệt hại nặng cho chủ cơ sở.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, người dân phát hiện ngọn lửa từ một điểm đốt rác của một hộ gia đình gần đó cháy lan vào xưởng.
Do số công nhân có mặt trong xưởng ít, không có phương tiện chữa cháy, xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ khu để xe.
Lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Đến 15 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được dập tắt.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi hoàn toàn một xe ô tô đầu kéo, một xe ô tô tải loại 4 trục và làm hư hỏng một xe container cùng nhiều thiết bị khác, ước tính thiệt hại gần 4 tỷ đồng.